Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình vừa có công điện yêu cầu điều tra nguyên nhân và xử lý theo đúng pháp luật.
Tổ chức cá nhân liên quan trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Sáu người bị thương nặng ở Bình Định vào ngày hôm qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định được giao chỉ đạo cơ quan công an khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, trong đó có kiểm tra việc vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích.
Ma túy đối với lái xe trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã tập trung cho công tác cứu chữa.
Các nạn nhân bị thương để giảm thiểu thiệt hại về người, tổ chức chia buồn với gia đình nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra trước số nhà 6 Nguyễn Công Trứ, khi đội dịch vụ tang lễ xếp hàng dưới lề đường.
Chuẩn bị làm lễ đưa tang thì ô tô mang biển kiểm soát 49X 6666 do ông Nguyễn Đức Huyện điều khiển.
Từ hướng đường Lê Hồng Phong qua đường Trần Phú đã đâm vào đội dịch vụ tang lễ.
Vụ tai nạn đã khiến 4 người tử vong, trong đó có 2 người tử vong tại chỗ, 2 người tử vong tại bệnh viện.
Sáu người bị thương nặng được cấp cứu trong bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Định.